Cùng với nhiều tỉnh thành phố tại miền Trung chịu ảnh hưởng của bão số 9 đang tiến mạnh vào đất liền.
Đêm qua và sáng nay, Đà Nẵng đã có nhiều cơn gió mạnh kèm theo mưa lớn.
Nhóm phóng viên của truyền hình nhân dân đang có mặt tại hiện trường sẽ thông tin về diễn biến của mưa bão tại đây.
Qua đến sáng nay, những cơn mưa nặng hạt và những cơn gió lớn đã xuất hiện trên địa bàn. Người dân thì hầu như đều không ra đường, thực hiện nghiêm theo sự chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố. Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, trong những giờ tiếp theo, bão sẽ đổ bộ vào đất liền từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Gió giật cấp 11, 12 và giật lên đến cấp 15.
Từ chiều tối và đêm qua tại thành phố Đà Nẵng đã có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to, mưa rất to.
Lượng mưa phổ biến từ 15 đến 40 mm, có nơi cao hơn như Suối Đá 53 mm.
Mức nước các sông hồ trên địa bàn thành phố.
Từ mức một.
M trên báo động 1, 0,07 m tại sông Cẩm Lệ, Hồ Hòa Trung mực nước 4,40 trên 41,10 m và Hồ Đồng Nghệ mực nước 30 trên 90 trên 33,30 m.
Theo báo cáo của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố Đà Nẵng, tính đến 5 giờ sáng ngày 28 tháng 10.
Đà Nẵng có 1.240 tàu với trên 7.400 lao động đã về trú ẩn ở nơi an toàn.
Ngoài ra, các tàu nội địa, tàu du lịch nước ngoài đã cơ động về tránh bão tại khu vực đảo Xanh.
Phía thượng nguồn sông Hàn và sông Cổ Cò.
Từ các cơn bão trước hiện vẫn đang ở vị trí an toàn.
Các lồng bè nuôi thủy sản đã được người dân gia cố và chủ lồng đã rời bè.
Sáng sớm nay, bão số 9 tiến mạnh vào đất liền.
Lý Sơn là huyện đảo của tỉnh Quảng Ngãi chịu ảnh hưởng trực tiếp của bão số 9.
Mặc dù bão đã giảm một cấp so với cuối ngày hôm qua, nhưng cường độ rất mạnh, giật cấp 13, cấp 16.
Tại huyện đảo Lý Sơn, gió cấp 9, giật cấp 11.
Mưa lớn kèm theo gió mạnh, sóng biển cao từ 3,5 đến 5 mét.
Nhiều trụ sở làm việc và nhà dân trên đảo bị tốc mái.
Nhiều diện tích hành tím đang trong thời kỳ chăm sóc bị dập lá, hư hại hoàn toàn.
Mưa lớn kèm theo gió mạnh cũng quật ngã nhiều cây xanh trên đảo.
Gần 650 phương tiện tàu cá, tàu vận tải, cano của ngư dân neo đậu tránh bão cũng bị mưa gió và sóng lớn đe dọa.
Hàng trăm nhà dân tại các khu vực sung yếu trên đảo cũng bị bão uy hiếp.
Huyện đảo Lý Sơn đang tiếp tục thống kê thiệt hại ban đầu do bão số 9 gây ra.
Còn tại Phú Yên, đến 9 giờ sáng nay 28 tháng 10 đã có gió giật mạnh.
Vùng ven biển có gió mạnh cấp 9, cấp 10, làm nhiều cây cối ngã đổ.
Đường dây 22 kV bị sự cố khiến nhiều khu vực mất điện.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên.
Đến sáng 28 tháng 10, các địa phương đã di rời sơ tán tại chỗ hơn 11.000 hộ dân.
Với 44.218 người tại các khu vực bị ảnh hưởng của bão và ngập lụt.
Lãnh đạo tỉnh Phú Yên cũng đã có văn bản khuyến cáo hướng dẫn người dân hạn chế không ra đường đến khi bão đi qua.
lãnh đạo tỉnh phú yên đã có văn bản khuyến cáo hướng dẫn người dân hạn chế không ra đường đến khi bão đi qua

Các cấp các ngành ở Quảng Ngãi đã triển khai những phương án cụ thể như thế nào?
các cấp các ngành ở quảng ngãi đã triển khai những phương án cụ thể như thế nào